Nhân kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, mới đây, Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại thành phố Ekaterinburg thuộc tỉnh Sverdlovsk, miền trung nước Nga, phối hợp với Hội người Việt Nam tại tỉnh Sverdlovsk và chính quyền tỉnh đã tổ chức Ngày Văn hóa ẩm thực Việt Nam tại thành phố Ekaterinburg.
Ngày văn hóa ẩm thực Việt Nam tại thành phố Ekaterinburg lần đầu tiên được tổ chức đã mang tới các món ăn ẩm thực của người Việt, các tiết mục văn nghệ, văn hóa, triển lãm ảnh đặc sắc nhằm quảng bá về đất nước và con người Việt Nam tới bạn bè Nga và quốc tế, tạo ấn tượng tốt đẹp về cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống và làm ăn tại khu vực.
Khu vực của người Việt Nam gồm 5 lán trại tại Ngày Văn hóa ẩm thực, gồm gần chục doanh nghiệp tham gia, trong đó có một hãng sản xuất cà phê hữu cơ đến từ trong nước và các doanh nghiệp của người Việt tại địa phương như nhà hàng bếp Hà Nội, cà phê Duet, Tre Vàng, Sài Gòn.
Các món ăn nổi tiếng của người Việt được phục vụ miễn phí như bún chả, nem, phở, nem cuốn, trà, cà phê.
Cộng với các tiết mục văn nghệ dân gian như múa lân, múa sạp.
Những làn điệu dân ca được trình diễn tại đây đã thu hút và giữ chân hàng nghìn lượt khách là những bạn bè Nga và quốc tế.